Ngày 11 tháng 8, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự đối với Hà Trần Quyền, 36 tuổi.
Trú tại Bào Hàm 2, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, tối ngày 9 tháng 8, đối tượng Hà Trần Quyền từ Đà Lạt tìm xe taxi đi về Đồng Nai.
Khi đến bãi giữ xe trên đường Nguyễn Chí Thanh, phường 1 thì phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 61B 02106 đang đỗ ở bãi giữ xe.
Không kéo kính bên phụ. Thấy vậy, Quyền leo vào xe và điều khiển xe này đi về Thống Nhất, Đồng Nai.
Do không giành đường nên đối tượng đã đi lạc về hướng Phan Rang, tỉnh Ninh Thuận.
Khi đến huyện Thuận Nam thì đối tượng bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Lạt phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ cùng tang vật.